Mùa sách hè năm nay chứng kiến sự đa dạng của các đầu sách dành cho thiếu nhi đến từ các nhà xuất bản trong nước.
Từ sách tranh đến sách chữ, sách dịch đến sách trong nước.
Trong dịp hè, các nhà xuất bản cho ra mắt nhiều bộ sách về khoa học thưởng thức và giáo dục kỹ năng.
Bên cạnh nội dung phong phú đa dạng, hình thức thể hiện của các cuốn sách này cũng không ngừng cải tiến.
Nhằm tăng sự tương tác của phụ huynh và trẻ nhỏ đối với sách thông qua các thao tác lật dở, lắp ghép và chiếu bóng.
Bên cạnh đó, mảng sách văn học thiếu nhi với những tác phẩm văn học kinh điển trong nước và nước ngoài.
Cũng được các nhà xuất bản chú trọng, liên tục tái bản với nội dung được bổ sung đầy đủ và hình thức bắt mắt để hấp dẫn các em nhỏ.
Đối với những tác phẩm văn học của các tác giả trẻ trong nước, mặc dù số lượng không nhiều.
Nhưng đây cũng là mảng sách được các nhà xuất bản quan tâm đầu tư và các bậc phụ huynh chú ý tìm đọc.
Với sự đầu tư công phu từ nội dung đến hình thức, các đầu sách xuất bản trong dịp hè này sẽ giúp phụ huynh và các em nhỏ.
Có được những trải nghiệm thật thú vị, nâng cao trí thức trong hành trình chinh phục tương lai.